Những tháng gần đây, trong khi nắng nóng kéo dài mà nhu cầu sử dụng nước lại tăng cao.
Nên đã xảy ra tình trạng thiếu nước sinh hoạt, nước cho gia súc gia cầm và nước tưới tại tỉnh Bình Thuận.
Công ty Thủy điện Đại Ninh đã điều chỉnh cấp nước bổ sung.
Nhờ vậy mà hiện tại nhà máy thủy điện Bắc Bình đã tiến hành xả nước.
Kịp thời bổ sung nguồn nước phục vụ sinh hoạt, nước uống cho gia súc gia cầm.
Và đặc biệt là nước tưới cho 13 ha thanh long tại huyện Bắc Bình và Hàm Thuận Bắc.
Người dân nên sử dụng nước tiết kiệm, ưu tiên nước sinh hoạt rồi mới tính đến nước sản xuất.